Việt Nam đã có 789.027 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh và hiện có 2 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày.
Không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước, đó là Bắc Cạn và Hòa Bình.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 62 triệu liều.
Từ ngày 16 tháng 10 tới nay, trên địa bàn các tỉnh miền Trung có mưa to, có nơi đến rất to kéo dài liên tục.
Đã khiến cho mực nước sông suối trên địa bàn các huyện và các xã vùng cao dâng cao, nước chảy mạnh.
Khiến cho nhiều công trình tài sản hoa màu của nhà nước và nhân dân bị hư hỏng và thiệt hại.
Cụ thể, mưa lũ đã khiến hai cha con ở huyện miền núi xã Cắm Muộn, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Bị cuốn trôi khi vớt củi. Hiện thi thể của hai nạn nhân đã được tìm thấy.
Cũng do ảnh hưởng của đợt mưa lớn, 50 m ta luy âm quốc lộ 1A đoạn qua huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Bị sụt lún sạt lở.
Tại tỉnh Quảng Nam, huyện Nam Trà My đã huy động các lực lượng tiến hành di rời được 147 hộ trên 605 người.
Ở những nơi có nguy cơ sạt lở và ngập lụt. Mưa lớn cũng làm nhiều tuyến đường giao thông tại Quảng Bình bị chia cắt.
Các đơn vị công an cũng đã cử lực lượng chốt chặn tại các ngầm tràn, đoạn đường hiểm yếu, di rời người dân vùng nguy hiểm sạt lở.
Đến nơi an toàn.
Cũng do mưa lớn kéo dài, tại huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình đã xảy ra vụ sạt lở đất, vùi lấp và làm sập hoàn toàn ngôi nhà.
Của gia đình ông Lò Văn San, hậu quả làm ông San tử vong, ba người thân của ông bị thương.
Liên quan tới vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên 4,7 tỷ đồng, vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định khởi tố bổ sung 3 bị can, lệnh bắt và khám xét nơi ở của hai bị can là Võ Thị Thảo và Võ Thụy Ái Diễm.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Châu Văn Lến.
Để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Thông qua việc mua bán hàng tạp hóa từ ngày 2 tháng 2 năm 2018 đến ngày 26 tháng 3 năm 2018.
Nguyễn Thị Mỹ đã câu kết với Võ Thị Thảo và vợ chồng Ái Diễm, Châu Văn Lến dùng thủ đoạn gian dối để lừa đảo chiếm đoạt hơn 4,7 tỷ đồng.
Tiền mua hàng hóa của vợ chồng Nguyễn Duy Linh. Trong đó, Mỹ đã chiếm đoạt số tiền trên 2,9 tỷ đồng, Thảo chiếm đoạt trên 1,1 tỷ đồng.
Và vợ chồng Lến chiếm đoạt trên 600 triệu đồng. Ngày 13 tháng 2 năm 2019, Công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Mỹ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Do Mỹ đang trong thời gian nuôi con nhỏ nên cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Mỹ.
Nghi ngờ giữa vợ mình và người đàn ông khác có quan hệ tình cảm, Khổng Minh Toàn trú tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã dùng xăng đốt xe ô tô của người đàn ông trên. Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ và tiến hành lấy lời khai của Khổng Minh Toàn.
Để điều tra làm rõ về hành vi hủy hoại tài sản. Trước đó vào sáng ngày 13 tháng 10, trên đường về công ty, Toàn phát hiện xe ô tô của ông Trần Anh Đức.
Là cấp trên của vợ Toàn đang đậu bên đường. Trước đây Toàn nhiều lần nghi ngờ giữa vợ và ông Đức có quan hệ tình cảm. Toàn đã nổi cơn ghen và nảy ra ý định trả thù.
Trưa cùng ngày, Toàn mua 2 lít xăng tiếp cận xe ô tô trên đổ xăng và châm lửa đốt. Khi chiếc xe bốc cháy thì Toàn bỏ đi. Người dân phát hiện vụ việc đã hỗ trợ dập lửa.
Nhưng chiếc xe gần như đã bị thiêu rụi và cháy lan sang một chiếc xe ô tô đậu kế bên. Ước tính thiệt hại của hai chiếc xe ô tô bị cháy khoảng 2 tỷ đồng.
ước tính thiệt hại của hai chiếc xe ô tô bị cháy khoảng hai tỷ đồng